Thưa quý vị, liên quan tới vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng Internet mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Sau 12 ngày xét xử và 4 ngày nghị án, vào chiều ngày hôm nay 30 tháng 11.
Hội đồng xét xử đã chính thức tuyên án đối với 92 bị cáo có liên quan tới vụ án này.
Và phóng viên thời sự của INTV đã có mặt tại hiện trường để gửi tới quý vị và các bạn những thông tin chi tiết về vụ việc này.
Xin chào các bạn. Hiện nay tôi đang có mặt tại Tòa án nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Và trong buổi chiều ngày hôm nay thì Tòa án nhân dân tỉnh Phú Thọ đã đi đến những kết luận cuối cùng của vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng internet.
Và phiên tòa cũng vừa kết thúc vào khoảng là hơn 17 giờ 30 và các bị cáo đã cúi đầu là thừa nhận những hành vi của mình.
Theo hội đồng xét xử, bản án xác định 25 đại lý cấp 1 của đường dây đều bị đối tượng Hoàng Thành Trung đang bỏ trốn lôi kéo.
Những người này do hám lời nên hoạt động tích cực trong giao dịch mua bán tiền ảo RIC.
Dùng để chơi game bài Rigvip Tipclub.
Rồi phát triển.
Thêm 6.000 đại lý cấp 2.
Trong 10.000 tỷ đồng tiền đánh bạc sử dụng thẻ viễn thông, thẻ game là 8.800 tỷ đồng.
Sau khi trừ đi các chi phí đầu tư, vận hành, đường dây được hưởng 4.700 tỷ đồng.
Bị cáo Phan Xào Nam nhận gần 1.500 tỷ đồng.
nguyễn văn dương bỏ túi hơn một sáu trăm năm mươi tỷ đồng
650 tỷ đồng. Nhóm Phan Anh Tuấn, Hoàng Thành Trung và Lê Văn Kiên đang trốn truy nã.
Được chia hơn 1.570 tỷ đồng.
Trong vụ án này, nhà chức trách chỉ truy tố với 43 người tham gia đánh bạc.
Trong nhiều phiên với số tiền lớn.
Còn về trách nhiệm của nhà mạng.
Hội đồng xét xử cho biết.
Các nhà mạng không thể kiểm soát hết được thẻ cào đã phát hành.
Bởi pháp luật còn nhiều quy định phức tạp.
Vì thế họ không phải chịu trách nhiệm.
Khi người mua sử dụng thẻ cào viễn thông.
Vào việc nạp tiền đánh bạc trực tuyến.
Tuy nhiên, do số tiền thu lời không chính đáng.
Đã được chứng minh do đánh bạc mà có.
Vì thế việc hưởng lợi của các nhà mạng.
Là không có căn cứ pháp lý.
Vi phạm khoản 1 điều 10 Nghị định số 25.
nghị định số hai mươi năm hai nghìn mười một ndcp
Cần truy nộp ngân sách nhà nước.
Tòa án nhân dân tỉnh Phú Thọ xác định.
Bị cáo Phan Văn Vĩnh đã phạm tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Phạt 9 năm tù giam.
Cùng tội danh, bị cáo Nguyễn Thanh Hóa.
Bị tuyên phạt 10 năm tù giam.
Đồng thời hai bị cáo bị phạt bổ sung.
Mỗi người 100 triệu đồng.
Còn đối với bị cáo Nguyễn Văn Dương.
Tòa tuyên phạt 5 năm tù về tội tổ chức đánh bạc.
5 năm tù do rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt là 10 năm tù giam.
Cựu chủ tịch VTC Online Phan Xào Nam.
Bị phạt 2 năm tù về tội tổ chức đánh bạc.
Ba năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hình phạt là 5 năm tù giam.
Còn các bị cáo khác cũng sẽ chịu những hình phạt.
Tương ứng với các tội danh khác nhau.
Tất cả các bản án có hiệu lực thực thi.
Kể từ ngày các bị cáo bị bắt giữ và tạm giam.
Hội đồng xét xử cũng cho biết.
các sản phẩm khác sẽ được điều tra

hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Của vụ án.